Tối ngày bảy tháng 12 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam hai nghìn.
Chính thức khép lại với danh hiệu cao nhất thuộc về thí sinh Nguyễn Trần Khánh Vân đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Người đẹp Nguyễn Trần Khánh Vân trở thành đại diện Việt Nam tham dự Miss Universe 2020.
Nguyễn Trần Khánh Vân là người hội tụ đủ các yếu tố về nhân sắc, trí tuệ, bản lĩnh, với nụ cười rạng rỡ, chiều cao 1m76.
Khánh Vân là một trong những ứng cử viên được đánh giá cao vì từng có kinh nghiệm thi Miss Ngôi sao năm 2014, Hoa hậu Hoàn vũ năm 2015.
Trở lại lần này, cô đã thể hiện sự trưởng thành về phong thái, trình diễn.
Và cuối cùng, sau hành trình nỗ lực cùng với những màn thể hiện ấn tượng tại hai đêm thi bán kết và chung kết.
Khánh Vân đã vượt qua 56 thí sinh để chạm tay đến vương miện trái tim dũng cảm.
Hai người đẹp còn lại là Phạm Hồng Thúy Vân và Nguyễn Huỳnh Kim Duyên lần lượt nhận danh hiệu Á hậu.